Hơn 200 xã phường thuộc tất cả 15 quận huyện, trừ huyện đảo Bạch Long Vĩ trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đều đã đồng loạt tiến hành phun khử trùng, chủ động phòng chống bệnh cúm gia cầm xâm nhập lây lan.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y thành phố Hải Phòng, từ đầu tháng 2, đơn vị đã chỉ đạo các trạm chăn nuôi và thú y quận, huyện.
Khẩn trương tiến hành thực hiện vệ sinh, tiêu độc khử trùng môi trường trên địa bàn.
Đồng thời giám sát chặt chẽ đàn gia cầm và cập nhật báo cáo thường xuyên hàng ngày.
về tiến độ thực hiện để kịp thời phát hiện, khống chế dịch, không để dịch bệnh lây lan.
Ubnd tp Hải Phòng yêu cầu các sở ban ngành, quận huyện thực hiện các giải pháp đồng bộ về phòng chống dịch.
Tất cả các đơn vị cần thực hiện đồng bộ trong việc kiểm dịch động vật, sản phẩm động vật, kiểm soát chặt chẽ.
Việc vận chuyển trên địa bàn thành phố và chuẩn bị đầy đủ nhân lực, vật lực để ứng phó kịp thời nếu có dịch bệnh xảy ra.